Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong những ngày tới, các tỉnh miền Bắc nước ta chịu ảnh hưởng chủ yếu của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Do vậy, mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn và trong ngày trời có nắng, với thời gian và cường độ nắng có xu hướng tăng lên mỗi ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Đông Bắc Bộ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở phía Tây Bắc Bộ, mưa chỉ xuất hiện vài nơi và kết thúc nhanh, cường độ nắng cũng tăng dần.
Nắng nóng và nắng nóng gai gắt lan rộng ở khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 32 đến 35 độ, riêng khu Tây Bắc có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ có thể trên 37 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 đến 2 độ nữa.
Nắng nóng tại các tỉnh duyên hải miền Trung trong những ngày tới cũng tăng lên mỗi ngày.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế xảy ra nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng thêm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo, có nơi tiệm cận 40 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt trong 3 ngày tới.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, cường độ nắng sẽ đỡ gai gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ trong ngày mai.
Và tăng 1 độ trong 2 ngày mùng.
Và mùng 6. Khu vực Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới, trời vẫn nắng nhiều và mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở trong khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Riêng khu vực Nam Bộ, nắng nóng vẫn lan rộng với mức nhiệt độ cao nhất ngày mai là 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Nhận định từ khoảng ngày 5 tháng 5, mưa có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Tập trung chủ yếu là về chiều tối.
Nên nhiệt độ giảm dần, thời tiết dịu đi so với ngày hôm nay.